Văn phòng các vấn đề về quyền riêng tư của Canada OPCC đã quyết định mở cuộc điều tra đối với công ty OpenAI có trụ sở tại Mỹ, thực thể đứng sau ChatGPT, một chatbot sử dụng trí tuệ nhân tạo AI đang thu hút sự chú ý lớn trên thế giới.
OPCC nêu rõ việc tiến hành điều tra được thực hiện sau khi văn phòng này tiếp nhận các đơn khiếu nại về việc thu thập, sử dụng và tiết lộ thông tin cá nhân mà chưa có sự đồng ý của người dùng.
OPCC không cung cấp chi tiết, song khẳng định sẽ thông tin công khai về kết quả sau khi hoàn tất quá trình điều tra.
Trong khi đó, một quan chức OPCC cho biết AI và các tác động của vấn đề này đối với quyền riêng tư là điều cần lưu ý hàng đầu, đồng thời nhấn mạnh OPCC phải đi trước những tiến bộ công nghệ đang phát triển nhanh chóng.
Động thái trên của cơ quan quản lý Canada diễn ra trong bối cảnh ngày càng có nhiều chuyên gia kêu gọi tăng cường giám sát công nghệ do AI cung cấp.
hãng sản phẩm johnson johnson của mỹ đã đề xuất một bộ phim về công ty openai
Đề xuất trả 8,9 tỷ đô la Mỹ để giải quyết những vụ kiện tụng kéo dài nhiều năm qua liên quan đến cáo buộc các sản phẩm phấn rôm của hãng có chứa bột talc gây ung thư.
Johnson Johnson cho rằng mức đền bù trên cần được một tòa án ở Mỹ thông qua sẽ giải quyết một cách công bằng và hiệu quả tất cả các khiếu nại phát sinh từ các vụ kiện suốt 25 năm qua về bột talc.
Vốn được sử dụng rộng rãi trong các loại mỹ phẩm như phấn rôm trẻ em, phấn phủ cơ thể và da mặt.
Kể từ năm 2013, đã có hàng nghìn vụ kiện Johnson Johnson liên quan đến sản phẩm phấn rôm có bột talc chứa amiang, được cho là nguyên nhân gây ra ung thư buồng trứng.
Johnson Johnson chưa từng thừa nhận sai trái, nhưng cho hay đã dừng việc bán các sản phẩm phấn rôm được xác định có thành phần bột này tại Mỹ và Canada từ tháng 5 năm 20.
Johnson Johnson cũng cho rằng các khiếu kiện nhằm vào các sản phẩm của hãng chỉ mang tính suy đoán và thiếu căn cứ khoa học.
Products are safe and do not cause cancer. Thưa quý vị, Mỹ Latin là vùng đất với ẩm thực phong phú cùng nhiều món ăn ngon mang tính biểu tượng.
Tuy nhiên, qua thời gian, một số nét văn hóa ẩm thực từ xa xưa của vùng đất này có nguy cơ bị mai một.
Và để tránh tình trạng đó, một dự án tìm kiếm, thu thập và quảng bá các đặc sản bản địa đã được triển khai với sự tham gia của các đầu bếp tài năng tại Nam Mỹ và Mỹ Latin.
Đây sẽ là nội dung cuối cùng trong bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.
Đây là một bữa tiệc đầy màu sắc với hương vị thơm ngon, được bày biện cẩn thận để tôn vinh sự đa dạng ẩm thực của vùng Amazon ở Peru và Bolivia.
Các món ăn này bao gồm những món đặc sản như hải sản địa phương, gusanillo, vỏ cây có vị như tỏi, mật ong.
Đầu bếp người Bolivia Marcia Taha và đầu bếp người Peru Virgilio Martinez đã chế biến một loạt các món ăn sử dụng những nguyên liệu đặc trưng của địa phương.
Là người Mỹ Latin và Nam Mỹ, chúng tôi hiểu rằng lợi thế của chúng tôi là chúng tôi có khả năng biến môi trường này, những sản phẩm và hương vị này thành một thứ gì đó đơn giản, gần gũi.
Chúng tôi có thể mang các món này đến bàn ăn với sự đơn giản và duyên dáng.
Mục tiêu của các đầu bếp là phổ biến sự đa dạng sinh học của Amazon thông qua ẩm thực.
Họ cũng bày tỏ mong muốn bảo tồn văn hóa.

Trong 5 năm qua, chúng tôi đã chứng kiến một nền văn hóa Mỹ Latin luôn nỗ lực bảo tồn bản sắc của mình, cũng như cố gắng gìn giữ nền văn hóa từ xa xưa và các sản vật đặc trưng.
Đây không chỉ là nấu ăn, mà hơn thế, chúng tôi đang muốn đóng góp vào hoạt động bảo tồn bản sắc văn hóa.
Để hợp tác, các đầu bếp đã sử dụng thông tin được thu thập bởi dự.
Án Sabores Silvestres, hay còn được gọi là hương vị hoang dã của Kusu.
Điều này trực tiếp mang lại lợi ích cho các cộng đồng bản địa.
Đó là lý do tại sao chúng tôi làm việc với dự án có tên là Hương vị hoang dã.
Mục tiêu là tìm kiếm, khảo sát và đăng ký các sản phẩm bản địa của người dân Mỹ Latin.
Dự án này đã trải qua 15 năm nghiên cứu.
Với gần 200 cộng đồng bản địa ở Amazon.
Đã đăng ký hơn 600 sản phẩm.
Chúng tôi đã làm việc với gần 200 cộng đồng bản địa và hơn 600 sản phẩm đã đăng ký.
Chúng tôi cũng đã chế biến các món ăn đặc sản tại nhà hàng của mình.
Điều này mang lại cho chúng tôi niềm tự hào.
Đây không chỉ là lễ kỷ niệm của Amazon và sự đa dạng sinh học của nó.
Mà còn của các nhà sản xuất thuộc dự án.
Họ là những người giúp sản phẩm này có thể đến tận nhà hoặc nhà hàng của chúng ta.
Chị Taha cũng cho biết, dự án Hương vị hoang dã không chỉ thu thập danh mục nguyên liệu.
Kỹ thuật nấu ăn, mà còn hợp tác với các nhà sản xuất bản địa bằng cách mua sản phẩm của họ.
Như vậy, các cộng đồng bản địa cũng có thể hưởng lợi từ việc chia sẻ thông tin về các sản vật địa phương.
Đồng thời góp phần bảo tồn, quảng bá bản sắc văn hóa Mỹ Latin.